Tối ngày 20 tháng 7 tại quảng trường biển Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã diễn ra lễ khai mạc lễ hội hang động Quảng Bình năm 2019 với chủ đề Quảng Bình bí ẩn bất tận.
Trong đêm khai mạc, chương trình nghệ thuật đặc biệt đã giới thiệu những làn điệu hát sướng hò khoan lệ thủy.
Trình chiếu hình ảnh những nét văn hóa tiêu biểu của vùng đất Quảng Bình.
Những hình ảnh danh thắng độc đáo như động Thiên Đường, động Tú Làn.
Bên cạnh đó, MV mới nhất của nghệ sĩ người Anh Alan Walker đã với nhan đề Hello Quảng Bình cũng đã được giới thiệu tại đây.
Lễ hội diễn ra từ ngày 20 tháng 7 đến ngày năm tháng 8.
Các sản phẩm du lịch Động Phong Nha và Tiên Sơn sẽ giảm 20% phí tham quan, dịch vụ Động Thiên Đường sẽ giảm 10%.